Hôm nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đồng loạt kiểm tra việc chấp hành pháp luật tại các điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, tổ công tác thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh phối hợp với công an các địa phương đã kiểm tra về việc chấp hành các quy định về điều kiện về an ninh an toàn.
Trật tự đối với một số ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện như giấy phép và công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời kiểm tra thực tế đối với các hồ sơ hợp đồng trong hoạt động cho vay, các số liệu mức lãi suất cho vay mà phía công ty này đưa ra cho người vay.
Nhằm đảm bảo việc chấp hành pháp luật khi thực hiện các hợp đồng này.
Từ đó kịp thời phát hiện và làm rõ những sai phạm nếu có liên quan đến hành vi cho vay.
Kiểm tra việc thực hiện nghĩa vụ thuế đối với nhà nước và các hợp đồng cho vay theo quy định.
Qua một buổi sáng, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra tất cả 15 điểm giao dịch của F88 trên địa bàn tỉnh.